Liên quan đến vụ tàng trữ 8 tấn thịt lợn không rõ nguồn gốc tại thành phố Đà Lạt mà truyền hình nhân dân đã có phản ánh.
Cơ quan chức năng của thành phố đã lập biên bản tạm đình chỉ hoạt động quầy kinh doanh thịt lợn của bà Đỗ Thị Thu Hồng.
Tại chợ mới Đà Lạt, chủ nhân của 8 tấn thịt lợn không rõ nguồn gốc.
Trước đó vào ngày 31 tháng 7, Công an thành phố Đà Lạt đã phát hiện kho chứa thịt lợn đang bốc mùi hôi thối.
Tại hẻm 45 Phạm Hồng Thái của bà Hồng.
Cơ quan chức năng đã lập biên bản đưa toàn bộ số thịt này đi tiêu hủy.
Do bà Hồng không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Nên cơ quan chức năng phải tạm đình chỉ hoạt động kinh doanh của bà Hồng tại chợ mới Đà Lạt để làm rõ vụ việc.
Và cũng là để bảo đảm an toàn cho người tiêu dùng.
Bởi hiện nay trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng đang xảy ra dịch lở mồm long móng và tả lợn châu Phi.